Theo dõi. Liên quan đến công tác phòng chống COVID-19, thưa quý vị, vào chiều nay ngày 18 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, gặp mặt đại diện lực lượng y tế tuyến đầu tiêu biểu trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết đất nước đã trải qua 4 đợt dịch, trong đó đợt dịch thứ tư đang từng bước được kiểm soát.
Trong bối cảnh đó, Chính phủ tổ chức buổi gặp mặt đại diện những anh chị em, y bác sĩ từng tham gia chống dịch trong suốt 2 năm qua.
Dù không gặp hết được những người đã tham gia chống dịch từ Bắc chí Nam trong suốt 600 ngày vừa qua, Thủ tướng nêu rõ Đảng, Nhà nước, nhân dân thấu hiểu những gì các đồng chí đã làm trong suốt 2 năm qua, đặc biệt trong đợt dịch thứ tư diễn ra hết sức khốc liệt với biến chủng Delta lây lan nhanh và nguy hiểm.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng lòng ủng hộ của nhân dân, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước, lực lượng y tế đã đóng góp hết sức quan trọng, là lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Cùng quân đội, công an và các lực lượng khác. Dịch bệnh tuy còn diễn biến phức tạp, khó lường và có thể xuất hiện các đợt dịch khác, các biến chủng khác, nhưng đợt dịch này đã tạm thời lắng xuống, được kiểm soát và chúng ta an tâm được phần nào.
Vừa qua, Ban Chỉ đạo Quốc gia đã tổ chức cuộc họp đánh giá bước đầu kết quả chống dịch và sẽ tiếp tục đánh giá kỹ lưỡng hơn, toàn diện, tổng thể hơn.
Cũng tại cuộc gặp, các cơ quan sẽ tổ chức khen thưởng, động viên một số tập thể, cá nhân tiêu biểu có nhiều thành tích trong công tác phòng chống dịch.
Công tác khen thưởng, động viên sẽ tiếp tục được thực hiện trong thời gian tới để kịp thời tôn vinh những người chiến đấu, hy sinh trong cuộc chiến với đại dịch để bảo vệ sức khỏe và tính mạng cho nhân dân.
Thưa quý vị, đến nay đã có 791.844 bệnh nhân COVID-19 trong tổng số 864.053 ca mắc ở nước ta được chữa khỏi.
Về các bệnh nhân đang điều trị hiện chỉ còn 3.413 ca nặng.
Và ngày hôm nay ngày 18 tháng 10, các tỉnh Quảng Bình, Quảng Ngãi, Bến Tre ghi nhận thêm nhiều ca mắc COVID-19, trong đó có nhiều F0 trở về từ vùng dịch.
Hiện có 2 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là Bắc Cạn và Hòa Bình.
Theo thông tin trên cổng tiêm chủng quốc gia cho biết là đến 12 giờ ngày 18 tháng 10, cả nước đã tiêm được 64 116 359 liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó vào ngày 17 tháng 10 đã tiêm.
1.514.583 liều. Như vậy là khoảng 62% người từ 18 tuổi được tiêm ít nhất một mũi vaccine, tỷ lệ tiêm đủ liều đạt 25% người từ 18 tuổi.
Tại tỉnh An Giang vào ngày hôm nay, ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang đã ký văn bản 1176 thay thế công văn số 1154 về việc công dân ra khỏi tỉnh phải làm đơn.
Theo văn bản mới nhất thì đối với nhu cầu đi lại của công dân ra vào tỉnh, thủ.
Thủ trưởng các sở ban ngành đoàn thể và Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố xem xét và tạo điều kiện thuận lợi cho công dân đang làm việc tại đơn vị hoặc cư trú tạm trú trên địa bàn được di chuyển giữa các địa phương khi có nhu cầu cần thiết, phải đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, sau khi có văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế vào ngày 14 tháng 10 về kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi, nhiều địa phương đã rà soát và lập danh sách.
Chuẩn bị sẵn sàng cho việc tiêm vaccine được an toàn hiệu quả. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Nhà có hai cháu đang học tiểu học, bà Xuân ở phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân, Hà Nội, vừa lo việc nội trợ, vừa kèm thêm cháu học bài.
Mong mỏi lớn nhất của gia đình bà là các cháu sớm được trở lại trường học và chương trình tiêm vaccine cho học sinh sớm được triển khai.
Tôi xin cảm ơn Đảng và Nhà nước đã quan tâm đến toàn dân.
Bây giờ lại đến quan tâm đến các cháu nhỏ để tiêm vaccine cho các cháu đi học được đến trường.
Thì gia đình chúng tôi là rất là phấn khởi và rất là mong có, tức là có một nguyện vọng rất lớn là để tiêm cho các cháu.
Để các cháu đi học, để các cháu được đảm bảo cuộc sống và học hành được tiến bộ.
Chứ còn các cháu học ở nhà online thì chúng tôi không yên tâm một tí nào cả.
Để sẵn sàng công tác tiêm vaccine covid mười chín cho học sinh, tại phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân.
Cán bộ y tế phường phối hợp cùng tổ covid cộng đồng đi tới từng hộ gia đình, tuyên truyền phát phiếu đăng ký tiêm chủng.
Hầu hết người dân đều tin tưởng và vui mừng vì sắp có vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Có trường hợp coi như là được mong muốn là được tiêm trong đợt này để đảm bảo cái khống chế cái dịch Covid.
Thế là gia đình chúng tôi cũng rất là hoan nghênh cái chủ trương của.
Y tế phường cũng như y tế quận của thành phố như vậy là cũng sẵn sàng để cho cháu đi tiêm như vậy để đảm bảo cái cuộc sống hàng ngày bình thường.
Như ở tổ chúng tôi, tổ dân phố này, cho đến 15 tháng 9.
Thì là chúng tôi đã gần như 100% từ 18 tuổi trở lên tiêm vaccine hết rồi, kể cả những người trọ.
Đến đợt này thì.
Rà soát trẻ em từ 12 cho đến 17 tuổi thì là chúng tôi cũng giao cho từng cái người thành viên của tổ Covid cộng đồng.
Đi từng cái chặng ngõ một được phân công thì đi rà soát phát phiếu.
Và tập hợp lại thì báo về cho tổ, thì là tổ lại tập hợp báo cáo với phường.
Hiện nay, các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đạt độ bao phủ vaccine COVID-19 mũi 2, kế thừa những kinh nghiệm từ đợt.
Tiêm vaccine cho đối tượng người dân từ 18 tuổi trở lên.
Nhiều địa phương cho biết đã hoàn thành việc thống kê danh sách đối với lứa tuổi từ 12 đến 17.
Và chuẩn bị sẵn sàng công tác tiêm chủng theo quy định của Bộ Y tế.
Liên quan đến các đối tượng mở rộng tiêm từ 12 tuổi cho đến 17 tuổi.
Thì với cái nội dung này thì phường Phương Liệt đã tổ chức rà soát cùng với đợt đăng ký tiêm của cái đợt 1.
Với cái nội dung này thì.
Phường đã chỉ đạo các hệ thống chính trị khu dân cư và người dân rà soát lại để bổ sung các trường hợp còn sót, còn thiếu.
Cơ bản đã hoàn thành cái nội dung các đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Bây giờ chúng ta chỉ tổ chức khi có thuốc là chúng ta tổ chức tiêm theo hướng dẫn của quy định.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia tâm lý, trẻ em là lứa tuổi nhạy cảm, sẽ phát sinh nhiều nguy cơ khi không may bị nhiễm COVID-19.
Trong khi nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Học sinh đang phải học online.
Tại nhà. Nếu được tiêm vaccine sớm.
Đồng nghĩa với việc các em được bảo vệ, giảm nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Thưa quý vị, ngày hôm nay mưa lớn vẫn liên tục gây ngập lụt tại nhiều nơi ở miền Trung Tây Nguyên.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đến nay mưa lớn đã làm 18 người chết, mất tích và bị thương.
Trong đó số người chết tại Nghệ An là 2 người, Thừa Thiên Huế 1 người và Hòa Bình 1 người.
Và 10 người mất tích tại tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi.
Thừa Thiên Huế, 4 người bị thương ở tỉnh Hòa Bình và Quảng Ngãi.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày đã khiến cho hàng nghìn hộ dân ở các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị bị ngập sâu.
Học sinh phải nghỉ học.
Riêng tại Quảng Bình, tính đến 8 giờ sáng nay ngày 18 tháng 10.
Địa phương đã ghi nhận trên 1.300 nhà dân ở các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh, thị xã Ba Đồn.
Bị ngập lụt do mưa lũ, đã có hai người mất tích.
Hiện lực lượng cứu hộ địa phương đang phối hợp với người dân.
Tổ chức tìm kiếm hai người dân mất tích do mưa lũ.
Hiện nay, các huyện thị xã và lực lượng công an đang khẩn trương giúp dân di rời dân những nơi sung yếu.
Có nguy cơ bị ngập sâu, sạt lở tới nơi an toàn.
Qua đó, hơn 1.000 hộ dân đã được di rời đến nơi an toàn.
Trong khi đó, vào chiều nay, Ủy ban Nhân dân xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã điều động tàu cá tìm kiếm tàu cá có bốn thuyền viên mất tích trong thời tiết biển động.
Hiện chính quyền đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.
Điều động tàu tìm kiếm ngư dân và hỗ trợ 80 triệu cho các tàu của người dân đang tìm kiếm 4 người mất tích.
Mưa lũ cũng làm 6 vị trí đường giao thông địa phương tại Hà Tĩnh bị sạt lở.
Làm hàng chục điểm đường quốc lộ, đường giao thông địa phương tại Nghệ An, Quảng Bình, Đắk Lắk bị ngập sâu.
Gây ách tắc giao thông.
Chính quyền địa phương phối hợp với ngành giao thông đã lập rào chắn, điều tiết giao thông và tổ chức khắc phục sự cố.
Về nông nghiệp, gần 1.000 hectare cây lương thực tại Đắk Lắk bị ngập, cuốn trôi.
Tại khu vực Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Mưa lớn khiến lũ trên các sông lên cao, nhiều khu vực bị ngập lụt, chia cắt, nguy cơ cao gây lũ quét, sạt lở đất.
Do mưa lớn kéo dài diễn ra liên tiếp trong nhiều ngày qua, với tổng lượng mưa mỗi đợt lên tới hàng trăm mm.
Đến nay khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên đã có 2.225 trên 5.060 hồ đã đầy nước.
Đặc biệt, hiện đã có 109 trên 221 hồ thủy điện phải xả qua tràn.
Tại Quảng Nam, các thủy điện đồng loạt xả lũ, nước sông Vu Gia dâng lên nhanh.
Khiến các tuyến đường, nhà dân, diện tích lúa, hoa màu trên địa bàn huyện Đại Lộc ngập sâu trong nước.
Giao thông một số đoạn bị chia cắt.
trong ngày hôm qua ngày mười bảy tháng mười
Liên tiếp có 3 trận động đất xảy ra tại Con Tum và Quảng Nam.
Trận động đất đầu tiên là vào lúc 10 h 36 phút ngày 17 tháng 10 tại khu vực huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Trận động đất có độ lớn 3,0 xảy ra ở vị trí có tọa độ 15,546 độ Vĩ Bắc, 107,669 độ Kinh Đông.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 10 km.
Trận động đất thứ hai là vào lúc 12 h 22 phút theo giờ Hà Nội, ngày 17 tháng 10.
Tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Động đất có độ lớn 2,8 xảy ra ở vị trí có tọa độ 14,890 độ vĩ Bắc, 108,204 độ kinh đông.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 17 km.
Trận động đất thứ ba là vào lúc 17 h 39 phút ngày 17 tháng 10 tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Trận động đất có độ lớn 3,5 xảy ra ở vị trí có tọa độ 14,862 độ Vĩ Bắc, 108,279 độ Kinh Đông.
độ sâu chấn tiêu khoảng mười một bảy km

Địa cầu, cả ba trận động đất trên đều có cấp độ rủi ro thiên tai cấp 0 và hiện Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi ba trận động đất này.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết, nhằm hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông đường thủy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Yên Bái đã chủ động phối hợp với lực lượng chức năng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật, tăng cường công tác quản lý và triển khai nhiều phương án đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa trên địa bàn.
Thời gian này, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Yên Bái đang tăng cường tuần tra kiểm soát người và phương tiện.
Lưu thông trên tuyến Hồ Thác Bà và các tuyến trên sông Hồng.
Qua tuần tra, lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các chủ tàu thuyền không trang bị đầy đủ các trang thiết bị cứu hộ.
Áo phao cứu sinh cho hành khách theo quy định.
Đồng thời, tuyên truyền, vận động các chủ tàu thuyền và người dân khi tham gia giao thông phải chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Khi tôi lên tàu thì cũng được các chú, các bác chủ tàu hướng dẫn là cách mặc áo phao và trang bị đầy đủ cho hành khách áo phao.
Và hướng dẫn cho hành khách mặc áo phao để đảm bảo về an toàn tính mạng cho hành khách.
Và đặc biệt là trong mùa mưa bão, thời tiết khí hậu cực đoan thì theo tôi thì việc trang bị áo phao cho hành khách là rất là hợp lý và cần thiết.
Tỉnh Yên Bái có gần 200 km đường thủy nội địa, trong đó hơn 100 km đường sông Hồng và hơn 80 km trên hồ Thác Bà.
Với trên 200 tàu thuyền xà lan được đăng ký, đăng kiểm đang hoạt động, 12 bến cảng hàng hóa, hành khách và một số bến đò ngang, lượng người tham gia giao thông đường thủy là rất lớn.
Vì vậy, công tác bảo đảm an toàn giao thông đường thủy trong mùa mưa bão luôn là yêu cầu nhiệm vụ cấp thiết.
Do đó, ngay từ thời điểm trước mùa mưa bão, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã tổ chức tuyên truyền đến chủ các phương tiện và người dân sinh sống bằng nghề đánh bắt thủy sản cần phải tuyệt đối chấp hành nghiêm luật giao thông đường thủy và các quy định để đảm bảo an toàn trong mùa mưa bão.

Mùa mưa bão năm nay được dự báo sẽ có những diễn biến phức tạp, khó lường. Do vậy, để hạn chế tối đa rủi ro tai nạn đáng tiếc xảy ra, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng thì chủ các phương tiện và mỗi người dân cần tự giác chấp hành nghiêm các quy định về đảm bảo an toàn giao thông đường thủy, tránh tâm lý chủ quan khi lưu thông trên các tuyến sông hồ trong mùa mưa bão. Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24/7 ngay sau đây. Kim Hạ xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, liên quan tới thông tin bà Nguyễn Phương Hằng bị nhóm luật sư của ông
Thông tin bà Phương Hằng nói bị hành hung tại cơ quan công an trong livestream ngày 17 tháng 10 là hoàn toàn sai sự thật. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã báo cáo giải trình toàn bộ về quá trình làm việc giữa bà Nguyễn Phương Hằng và ông Võ Hoàng Yên cùng các luật sư liên quan tại trụ sở công an ngày 16 tháng 10.
Bước đầu khẳng định không có chuyện bà Phương Hằng bị nhóm ông Võ Hoàng Yên hành hung tại cơ sở. Quá trình làm việc có lớn tiếng với nhau nhưng không có chuyện hành hung.
Vào chiều ngày 17 tháng 10, bà Nguyễn Phương Hằng đã livestream trên mạng xã hội, chia sẻ vào sáng ngày 16 tháng 10, bà tới trụ sở phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm để làm việc với cơ quan công an.
Trong đó có phần đối chất với ông Võ Hoàng Yên cùng nhóm luật sư của ông này. Theo bà Hằng, khi làm việc, ông Võ Hoàng Yên cùng bốn luật sư đã có hành vi hành hung bà.
Sau đó một cán bộ công an phải gọi điện kêu cứu thêm một vài cán bộ khác đến để giữ gìn trật tự.
Ngay sau vụ việc, bà Phương Hằng yêu cầu trích xuất camera an ninh ở khu vực và làm đơn tố cáo ông Võ Hoàng Yên cùng các luật sư trên.
Trước đó vào tháng 3 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng đã gửi đơn tố cáo thần y Võ Hoàng Yên tới Công an tp Hcm vì cho rằng ông Yên có hành vi lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bà ở tp Hcm cùng một số tỉnh thành phố.
Bà Nguyễn Phương Hằng cho rằng vợ chồng bà đã hỗ trợ số tiền lớn cho ông Võ Hoàng Yên làm các hoạt động từ thiện, xây chùa, ủng hộ bảo lục, nhưng thần y này không thực hiện mà chiếm giữ số tiền đó, sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện Công an tp Hcm cho biết sẽ tiếp tục làm rõ vấn đề liên quan tới phát ngôn của bà Hằng và sẽ có văn bản chính thức tới các cơ quan truyền thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc đang khẩn trương điều tra làm rõ hành vi với đối tượng Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1982, trú tại thôn 3 xã Hồng Sơn, ngụ tại Hàm Thuận Bắc, là hung thủ hung búa tấn công ông Nguyễn Văn Hoàng sinh năm 1979, trú tại thôn Suối Đá, xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 h 40 phút ngày 18 tháng 10, Nguyễn Văn Ngọc đã mang theo búa loại đóng đinh qua tiệm tạp hóa của ông Bùi Văn Chính, sinh năm 1971 tại thôn Ba Hồng Sơn để hỏi mua đinh.
Tuy nhiên khi gặp ông Nguyễn Văn Hoàng đang ngồi đánh cờ tại khu vực bàn ghế đá trước cửa tiệm tạp hóa thì đối tượng Ngọc đã bất ngờ rút búa ra đánh mạnh liên tiếp vào đầu ông Hoàng.
Sau khi tấn công khiến ông Hoàng ngã gục xuống ghế, Ngọc cầm hung khí rời khỏi hiện trường, còn ông Hoàng được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, hiện đã tử vong.
Đối tượng Ngọc đã đến cơ quan công an thành phố Phan Thiết để đầu thú ngay sau khi gây án và công an thành phố Phan Thiết đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Hàm Thuận Bắc để điều tra ban đầu.
Bước đầu đối tượng Ngọc khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên khi thấy ông Hoàng đang đánh cờ tại tiệm tạp hóa đã ra tay thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Hàng trăm học viên điêu đứng không biết tìm ai để đòi học phí.
Giáo viên kêu cứu vì nợ lương khi mà cơ sở của Trung tâm Ngoại ngữ Thế hệ mới SAS tại thành phố Hồ Chí Minh đóng cửa đột ngột, giám đốc mất liên lạc.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những ngày qua, nhiều fanpage của Trung tâm Ngoại ngữ Thế hệ mới SAS.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ đăng thông báo dừng hoạt động.
Rất nhiều phụ huynh học viên tỏ ra lo lắng vì không biết số tiền học phí đã đóng liệu sẽ đi về đâu.
Tổng cộng có 5 người học ở đây, đóng hết tất cả luôn là tổng gần 30.
Tôi cũng chờ đến ngày mùng 9 tháng 10 thì tôi lại hỏi là hết giãn cách rồi, trường trung tâm có cho học online không?
Thì em nói là bây giờ em cũng không biết nữa.
Em trả lời vậy thì em mới cho tôi số điện thoại của giám đốc là ông Đỗ Văn Quản.
Thì tôi mới gọi cho ông thì thuê bao không liên lạc được.
Em đóng tiền là từ ngày 26 tháng 4 năm 2021 với số tiền là 9.625.000 đồng.
Và em biết tin trung tâm đóng cửa, không liên lạc được với trung tâm là từ cuối tháng 8 đầu tháng 9.
Lúc mà khi mà trung tâm mà nghỉ dịch mà chưa có đóng cửa hoàn toàn, vẫn còn nhân viên trực á.
Thì luôn lúc nào nhân viên cũng trấn an mình là anh yên tâm.
Tụi em là một cái trung tâm rất là lớn, có hơn 70 chi nhánh mà mình có tìm hiểu thì thấy cũng thật sự nó là như vậy.
Không nghĩ là trường lại trốn tránh trách nhiệm như thế này.
Liên lạc rất nhiều lần nhưng mà không bao giờ liên lạc được.
Ngay cả những trung tâm lớn mà đã cũng tới kiếm giống như ở đây nè thì cũng đã tháo hết toàn bộ báo hiệu hết rồi.
Còn đây là những hứa hẹn của đại diện trung tâm về việc chi trả lương cho giáo viên.
Tình trạng trả chậm lương như thế này đã bắt đầu từ đợt dịch năm 2020 và kéo dài liên tục cho đến tận bây giờ.
Dù đã nhiều lần liên lạc với người có trách nhiệm trong công ty cũng như lên tận trụ sở chính, nhưng tất cả đều bặt vô âm tính.
Bắt đầu từ cuối năm ngoái, năm 2022.
Từ tháng 11, 12 thì SAS có gửi email hứa hẹn và cam kết là sẽ trả lương theo từng khoản cộng với cả tiền lãi khi mà họ nợ lương của giáo viên như vậy.
Thì cái vấn đề này nó cũng kéo dài khá lâu rồi, nhưng mà giáo viên của tụi mình bắt buộc vẫn phải đứng lớp, vẫn phải giảng dạy.
Do là trung tâm vẫn đang trả cho giáo viên mỗi tháng một ít một ít, cho nên là không thể nào dừng hoàn toàn được.
Cho đến nay, bắt đầu từ tháng.
7 là đã không còn liên hệ được với giám đốc trung tâm cũng như là bất kỳ một cái trung tâm nào.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết hiện vẫn chưa liên lạc được với giám đốc của trung tâm ngoại ngữ này.
Và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố chỉ thực hiện vai trò quản lý nhà nước các hoạt động giáo dục trên địa bàn.
Về việc bảo vệ quyền lợi của người học, nếu cơ quan công an có yêu cầu, sở sẵn sàng hỗ trợ và báo các bộ phận liên quan phối hợp xử lý.
Hiện nay đã có rất nhiều học viên, giáo viên đã làm đơn tố cáo gửi đến cơ quan có thẩm quyền.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Sau 5 ngày thí điểm hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh từ thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương.
Đã bộc lộ nguy cơ lây lan dịch bệnh đối với loại hình vận tải này.
Và trước tình trạng trên thì các đơn vị liên quan đã siết chặt kiểm soát công tác phòng chống dịch.
Và đề xuất chế tài xử lý các nhà.
Xe vi phạm. Sau khi vận tải hành khách giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu được phép hoạt động trở lại.
Ông Trần Tuấn Hải, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đi xét nghiệm và làm các thủ tục cần thiết.
Để ra bến xe miền Đông mua vé về nhà.
Số tiền phải bỏ ra cao hơn gấp nhiều lần so với ngày thường.
Nên ông yêu cầu nhà xe phải đảm bảo công tác phòng chống dịch. Bình thường giá thì nó là chỉ có 101 thôi, nhưng mà dịch này đã là khó khăn, đâm ra lấy cái giá vé tôi là 250 thì nhà khách phải bảo.
Trước đó ngày 14 tháng 10, xe khách chạy tuyến cố định bến xe ngã tư ga tp hcm đi Đắk Lắc.
Đã đón 18 khách dọc đường, trong đó có 3 người dương tính với Covid 19.
Sau khi xảy ra sự cố trên, toàn bộ xe khách tuyến này phải tạm ngưng hoạt động.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải tp.

tại thành phố hồ chí minh cũng đã đề nghị công an thành phố và ủy ban nhân dân quận quyền bến xe
kiểm soát chặt ô tô đón trả khách dọc đường theo tiêu chí một cung đường hai điểm đến

tại thành phố hồ chí minh đi đắk lắc